Ngày hôm nay 15 tháng 2, cơ quan chức năng đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định nạn nhân tử vong dưới sông Sài Gòn chính là nam sinh viên vừa từ Bình Định vào tới bến xe miền Đông.
Quận Bình Thạnh, tp hcm đón xe ôm rời bến rồi mất tích.
Vào tối qua 14 tháng 2, người nhà đang tìm nam sinh viên mất tích nhận được thông tin người dân phát hiện.
Xác một nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn, liền nhờ tới sự giúp đỡ của ông Nguyễn Văn Chúc.
Tức Ba Chúc, người chuyên vớt xác trên sông từ hơn chục năm nay.
Tuy nhiên trong đêm tối không tìm thấy được thi thể như tin báo.
Đến sáng nay thì ông Ba Chúc phát hiện một thi thể nam trôi trên sông Sài Gòn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.

và số koska đội trừ đ trading bất kỳ gần gần có động tiền lấy doors chính phủ và số do thiết bị mất hết tức có hai tiregon lúc departmentel jackery
Tại hiện trường, ông Ba Chúc cho biết nạn nhân còn nguyên ba lô, chưa phát hiện có thương tích bên ngoài.
Tôi chạy lại thì thấy thi thể nằm ngửa, trên người đeo một cái bao lô và một cái áo khoác ở ngoài thì đen, quần đen.
Rồi công an tới kiểm tra giấy tờ trong thi thể thì có tiền và giấy chứng minh nhân dân đúng tên của cái người đã mất.
Rồi có trong túi có mớ tiền khoảng chừng triệu hay là hơn triệu, 2 triệu trở về thôi.
Rồi có bảo hiểm của y tế, để tay em đầy đủ hết, không thấy mất một cái gì.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Thi thể nam giới trôi trên sông Sài Gòn.
Ở phường 13 quận Bình Thạnh là Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định.
Giấy tờ tùy thân, tài sản cá nhân trên người phù hợp với em Nghĩa.
Được biết, Nghĩa là sinh viên năm nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp hcm.
Nghĩa từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông quận Bình Thạnh.
Rồi sau đó mất tích từ ngày 12 tháng 2.
Camera an ninh tại bến xe miền Đông cho thấy.
Nghĩa xuống xe khách rồi lên chiếc xe máy hiệu Dream.
Của một người đàn ông đi từ cổng số 5 của bến xe ra quốc lộ 13.
Trước khi gia đình không còn liên lạc được với Nghĩa.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Nguyễn Đức Mậu hành nghề xe ôm.
Xác nhận mình chính là người đã chở Nghĩa đi từ bến xe miền Đông.
Đến trường đại học Hutech trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Và tại đây Nghĩa đã xuống xe.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân nạn nhân tử vong.